Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng đang bao trùm cả khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Khiến cho nhiệt độ lên cao, có nơi lên tới 40 độ C như là tại thành phố Đà Nẵng.
Và để đối phó với mặt trời oi bức mỗi khi ra đường thì người dân cũng có muôn vàn cách thức khác nhau.
Với chị em phụ nữ thì có một cái cách thức rất là truyền thống mà chúng ta thường bắt gặp trên đường.
Đó là bịt kín từ đầu đến chân, trông cứ như là ninja vậy ạ.
Và các phương tiện thì chỉ tìm nơi bóng dâm để di chuyển dừng đỗ.
Nắng thì có giảm bớt một chút nhưng lại tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn và mất an toàn giao thông.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại thành phố Đà Nẵng.
Giờ tại ngã tư Phan Châu Trinh, Hùng Vương, hàng chục chiếc xe máy dàn hàng ngang.
Nơi có bóng râm để chờ đèn đỏ.
Một phương tiện dừng, nhiều phương tiện khác tiếp tục lấp đầy bóng râm.
Mặc dù cách vạch dừng đèn tín hiệu hàng chục mét.
Nhiều ô tô đi sau không qua được, bấm còi inh ỏi.
Nhưng tất cả vẫn thản nhiên dừng tránh nắng.
Đối phó với nắng nóng, người tham gia giao thông, nhất là phụ nữ khi ra đường.
Còn sử dụng kính râm, áo chống nắng, trùm kín đầu đến chân.
Tránh được nắng nóng nhưng các vật dụng này lại làm giảm tầm nhìn.
Nếu gặp tình huống bất ngờ xảy ra trên đường rất khó xử lý.
Nguy hiểm hơn, áo chống nắng quá dài rất dễ bị cuốn vào xích xe máy.
Một vụ tai nạn hy hữu liên quan đến áo chống nắng đã xảy ra tại Đà Nẵng.
Vào ngày 7 tháng 6 vừa qua như một lời cảnh báo.
Em nghĩ những cái trường hợp nó khá là đáng tiếc, bởi vì phụ nữ thì luôn luôn muốn mình phải đẹp.
Nhưng mà vào những thời tiết nắng gắt như thế này, gần 40 độ.
Thì việc mà không mang cái áo chống nắng với lại cái chùm chân ra đường thì cũng khá là khó.
Trời nắng nóng thì phụ nữ của mình thì sợ nắng, sợ đen nên là hay chùm lại.
Đặc biệt là có áo chống nắng. Thì theo em nghĩ thì mình nên cẩn thận hơn.
Kiểu gọn gàng gói lại hơn ấy, chứ nếu mà lỡ mà cuốn vào bánh xe thì có thể gây tai nạn.
Theo lực lượng chức năng, nắng nóng còn kéo theo các lỗi vi phạm không chấp hành biển báo.
Vượt hiệu đèn, dừng đèn đỏ sai làn.
Tại các ngã tư.
Người được phép rẽ phải nhưng không rẽ được do tình trạng núp bóng râm gây nên ùn tắc kéo dài.
Trong quá trình xử lý vi phạm thì tổ công tác là cũng thường xuyên nhắc nhở một số trường hợp như vậy.
Để là nhằm đảm bảo cái an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.
Dự báo trong 10 ngày tới, đợt nắng nóng tại các tỉnh miền Trung sẽ còn kéo dài.
Do vậy, bản thân người điều khiển phương tiện tham gia giao thông chớ vì nắng nóng.
Mà phớt lờ quy định.
Của luật giao thông đường bộ, tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra.